Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Sự kiện Chính trị tuần.
Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 7 tháng 5 của truyền hình nhân dân.
Sau đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Khai mạc hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12. Chính phủ họp.
Phiên thường kỳ tháng 4 năm 2017. Kỷ niệm 63 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2017. Ngày mùng 7 tháng 5 năm 2017 là ngày kỷ niệm 63 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ bắt nguồn từ sự lãnh đạo tài tình của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Từ tinh thần dũng cảm và mưu trí sáng tạo của nhân dân Việt Nam.
Cùng với đó là sự giúp đỡ và ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã trở thành nguồn sức mạnh, thức tỉnh, cổ vũ.
Ý thức đấu tranh giành độc lập dân tộc, tự do của các dân tộc bị áp bức trên toàn thế giới.
Cách đây 63 năm.
tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Một trận chiến có tiếng vang rộng khắp Nam Châu.
Chấn động địa cầu diễn ra tại Điện Biên Phủ.
Đây là trận chiến thắng vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Đánh dấu mốc son chấm dứt 100 năm đô hộ của bọn xâm lược.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Cùng với Bạch Đằng, Đống Đa, dân tộc Việt Nam còn có thêm một mốc lịch sử mới.
Điện Biên Phủ.
Năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng cùng lòng yêu nước vô vàn.
Với ý chí quyết tâm, dân tộc Việt Nam đã đứng lên tổng khởi nghĩa giành độc lập dân tộc.
Lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhưng trong khoảng thời gian ngắn, Pháp đã quay trở lại xâm lược nước ta một lần nữa.
Thực dân Pháp tập trung xây dựng biến lòng chảo Điện Biên thành căn cứ điểm.
nhằm tiêu diệt quân cách mạng Việt Nam.
Năm 1954, hưởng ứng lời kêu gọi của Đảng.
Tất cả vì tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Nhân dân Việt Nam với tinh thần yêu nước.
Đóng góp sức người sức của cho tiền tuyến.
Bảo đảm hậu phương vững chắc phục vụ cho chiến đấu.
Ngoài chiến trường, quân đội ta thực hiện chiến dịch đánh chắc tiến chắc.
Tháng 3, bộ đội ta mở đợt tấn công đầu tiên vào khu vực Bắc.
Tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Tiêu diệt cứ điểm Him Lam, Bản Kéo.
Phá bỏ tuyến phòng thủ phân khu Bắc.
Tháng 4 làm tê liệt sân bay Mường Thanh.
Đánh phá các đồi A1, C1, D1.
đến sáng ngày bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Quân ta tổng tiến công trên khắp mặt trận.
Buộc Pháp phải ký hiệp định Geneva kết thúc chiến tranh ở Việt Nam.
Ngày 5 tháng 5, hội nghị lần thứ 5 của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12 đã chính thức khai mạc.
Tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ thảo luận, cho ý kiến về các nội dung.
Hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Sắp xếp đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5.
Khóa 9 về tiếp tục đổi mới cơ chế chính sách khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2016 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, xem xét thi hành kỷ luật cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ những nội dung trình hội nghị trung ương lần này là những vấn đề rất lớn và quan trọng.
Đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng về đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội cũng như xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tổng Bí thư đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi.
Cho ý kiến để hoàn thiện và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp, gợi mở nêu một số vấn đề liên quan đến nội dung các đề án.
Báo cáo để Trung ương thảo luận, xem xét, quyết định, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nhiệm vụ của hội nghị lần này là trên cơ sở quán triệt thật sâu sắc nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Kế thừa, bổ sung phát triển nghị quyết Trung ương 6 khóa 10, ban hành một số nghị quyết mới của Trung ương.
Để lãnh đạo, chỉ đạo việc tiếp tục hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa từ nay đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Tổng Bí thư cũng nêu rõ, tại hội nghị lần này Trung ương cần xác định rõ mục tiêu, quan điểm chỉ đạo và những nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu có tính đột phá trong thời gian tới đối với doanh nghiệp nhà nước, tập trung làm rõ.
Tạo sự thống nhất cao trong toàn Đảng, toàn dân về mục tiêu, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Những nhiệm vụ và giải pháp lớn cần được quán triệt, triển khai thực hiện để kinh tế tư nhân ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đúng đắn và lành mạnh hơn, thực sự trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
theo chương trình hội nghị sẽ làm việc đến ngày mười tháng năm năm hai nghìn mười bảy

Và Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Otada Mori tiến hành hội đàm, đánh giá cao ý nghĩa và tầm quan trọng của chuyến thăm. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Otada Mori và phu nhân.
Sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ giữa hai nước cũng như giữa hai cơ quan lập pháp lên tầm cao mới.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá quan hệ hai nước những năm qua đã phát triển vượt bậc, toàn diện và sâu sắc.
Đạt đến khuôn khổ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Khẳng định Việt Nam coi trọng việc tăng cường quan hệ với Nhật Bản là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Chủ tịch Hạ viện Otada Mori cho rằng tiềm năng phát triển kinh tế của Việt Nam là rất lớn.
Đồng thời đánh giá trong 20 năm qua, hai nước đã hợp tác trong lĩnh vực xây dựng luật pháp.
Khẳng định mong muốn thời gian tới hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp.
Cũng như giao lưu nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản đề nghị hai bên đẩy mạnh hơn nữa hợp tác trong lĩnh vực chính trị, kinh tế. Chiều ngày 5 tháng 5 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp thân mật Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Otada Mori đang ở thăm chính thức Việt Nam. Tại buổi tiếp,
Song phương trong thời gian qua, vui mừng được đón các vị lãnh đạo cao nhất của Nhật Bản đến thăm Việt Nam trong nửa đầu năm nay.
Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Otada Mori bày tỏ khâm phục Việt Nam trong công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Mong muốn tăng cường hơn nữa trao đổi, hợp tác sâu rộng giữa Quốc hội hai nước.
Chủ tịch Hạ viện Otada Mori khẳng định cá nhân ông và Hạ viện Nhật Bản luôn dành sự quan tâm và ưu tiên cao.
Tích cực thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực hợp tác kinh tế thương mại, giáo dục và giao lưu nhân dân.
Bày tỏ mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác chặt chẽ với Việt Nam nhằm góp phần duy trì hòa bình, ổn định trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Chủ tịch Hạ viện Otada Mori khẳng định Nhật Bản ủng hộ và sẵn sàng hợp tác với Việt Nam để tổ chức thành công tốt đẹp hội nghị cấp cao APEC 2017 do Việt Nam đăng cai.
Chiều ngày 5 tháng 5.
Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Otada Mori.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản.
Coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Chủ tịch nước đánh giá cao chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Hạ viện Otada Mori.
Chuyến thăm đầu tiên của Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản tới Việt Nam sau hơn 15 năm.
Ghi nhận sự phát triển của quan hệ giao lưu quốc hội giữa hai nước trong những năm gần đây.
Cùng hoạt động giao lưu giữa các nghị sĩ trẻ quốc hội hai nước.
Chủ tịch Hạ viện Otada Mori tin tưởng năm 2017 là năm hết sức quan trọng để thúc đẩy quan hệ hai nước.
Điều này đã được thể hiện qua các chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và sắp tới là chuyến thăm Nhật Bản của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Hạ viện Otada Mori cũng khẳng định sự hợp tác chặt chẽ của Nhật Bản đối với Việt Nam trong năm APEC 2017.
Ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng vào tháng 11 tới.
Chiều ngày 4 tháng 5 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng.
Ông Otada Mori sang thăm chính thức Việt Nam trong bối cảnh.
Hai nước thường xuyên duy trì các cuộc thăm, tiếp xúc cấp cao mà gần đây nhất là chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Và trước đó là chuyến thăm của Thủ tướng Shinzo Abe.
Thủ tướng cho rằng các chuyến thăm trước đó và chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản.
Có ý nghĩa rất quan trọng, đóng góp vào việc vun đắp quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai quốc hội.
Và nhân dân hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp trong thời gian tới.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy thời gian qua, quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản đã có những bước phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên nhiều lĩnh vực như chính trị, an ninh, quốc phòng.
Kinh tế và nông lâm nghiệp, qua đó tăng cường tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2561, dương lịch 2017, ngày bốn tháng 5, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới thăm.
Chúc mừng Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ, Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng các vị trong Hội đồng chứng minh.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại chùa Viên Minh, xã Quang Lãng, huyện Phú Xuyên.
Thành phố Hà Nội. Cùng tham dự có đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới Đại Lão Hòa Thượng.
Chư Tôn Đức, các đại biểu và qua Đại lão Hòa thượng gửi đến toàn thể tăng ni Phật tử cả nước lời thăm hỏi ân cần.
Lời chúc mừng nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2561, dương lịch hai nghìn.
Chủ tịch nước ghi nhận, đánh giá cao, trân trọng, biểu dương và chúc mừng những kết quả.
Đóng góp thiết thực, đầy ý nghĩa của Giáo hội Phật giáo Việt Nam và toàn thể tăng ni, Phật tử trong sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước thời gian qua.
Chủ tịch nước cho rằng, phát huy truyền thống, Giáo hội Phật giáo Việt Nam ngày nay đã thông qua Hoằng Dương Phật Pháp.
Vận động tăng ni, Phật tử cả nước sống trong chính tín, chấp hành đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, nêu cao.
Đạo đức, thuần phong, mỹ tục, tích cực lao động, sản xuất, hoạt động từ thiện, xã hội, đền ơn đáp nghĩa.
Xóa đói giảm nghèo, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Chủ tịch nước khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước là luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng.
Tôn giáo của nhân dân, bảo đảm sinh hoạt tôn giáo đúng pháp luật, tạo điều kiện để đồng bào có đạo và chức sắc các tôn giáo.
Trong đó có Phật giáo, thực hiện tốt hoạt động tôn giáo chân chính và làm tròn bổn phận của công dân đối với Tổ quốc.
Ngày 4 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2000.
Tại phiên họp, Chính phủ đã nghe và thảo luận về báo cáo tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 01 NQCP của Chính phủ.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng năm 2017.
Báo cáo chuyên đề về kịch bản, phương án, các giải pháp bảo đảm mục tiêu tăng trưởng kinh tế quý 2, 3, 4 và cả năm 2017.
Đồng thời, Chính phủ đã dành một nửa thời gian phiên họp cho công tác xây dựng thể chế, thảo luận về các dự thảo.
Nghị định, nghị định quy định điều kiện kinh doanh thiết bị, phần mềm ngụy trang dùng để ghi âm, ghi hình định vị.
Nghị định quy định chi tiết một số điều của luật đấu giá tài sản.
Nghị định quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu tổ chức của Ban Quản lý và Khai thác cảng biển.
Nghị định quy định chính sách đặc thù về giống, vốn và công nghệ trong phát triển nuôi trồng, khai thác dược liệu.
Cùng với các báo cáo về cơ chế chính sách, báo cáo tổng hợp về thuế thu nhập doanh nghiệp đối với khoản lãi tiền gửi ngân hàng.
Của cơ sở giáo dục đại học công lập, thí điểm đổi mới cơ chế hoạt động.
Báo cáo về việc thực hiện chính sách đối với hộ nghèo theo tiêu chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giai đoạn năm 2016.
Trong tuần qua, Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Tadamori và phu nhân đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Nhà báo Chu Hồng Thắng, Phó trưởng Ban Quốc tế Báo Nhân dân đã có những trao đổi về sự kiện này.
Trước hết chúng ta nhìn lại cái bối cảnh của chuyến thăm thì thấy rằng là.
Việt Nam và Nhật Bản thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1973.
Sau đó hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2009.
Nâng cấp lên thành đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á vào năm 2014.
Rồi đến năm 2015, hai nước lại ra cái tuyên bố về tầm nhìn chung quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Như vậy trải qua 44 năm quan hệ hai nước thì không ngừng được củng cố và phát triển.
Và có thể được đánh giá rằng đang ở trong cái giai đoạn tốt nhất.
Và có sự tin cậy chính trị cao.
Trong đó thì quan hệ ngoại giao giữa Nghị viện Việt Nam và Nhật Bản.
Cũng không ngừng được củng cố và phát triển.
Đặc biệt chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Oshima Tadamori dịp này thì.
Là chuyến thăm thứ hai của người đứng đầu Hạ viện Nhật Bản thăm Việt Nam.
Sau chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện năm.
Và đặc biệt như chúng ta đã thấy thì đây là cái chuyến thăm thứ ba, chuyến thăm cấp cao liên tiếp thứ ba.
Kể từ đầu năm 2017 đến nay.
Sau chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vào tháng 1.
Chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản vào tháng 2 vừa qua.
Thì đây là chuyến thăm thứ ba của các nhà lãnh đạo cấp cao nhất Nhật Bản.
Nhìn lại bối cảnh chuyến thăm như vậy thì chúng ta có thể thấy rằng.
Chuyến thăm tiếp tục thể hiện sự quyết tâm của lãnh đạo cấp cao.
Cả Việt Nam và Nhật Bản để đưa cái quan hệ song phương giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đi vào chiều sâu và hợp tác toàn diện hơn, bền vững hơn.
Về phía Nhật Bản thì chuyến thăm cho thấy Nhật Bản coi trọng.
Việc thúc đẩy quan hệ toàn diện giữa hai nước nói chung.
Và giữa hai cơ quan lập pháp của hai nước nói riêng.
Và là bước cụ thể hóa tích cực, chủ động cụ thể hóa cái nội hàm.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Về phía Việt Nam thì Quốc hội Việt Nam đón Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản.
Nhằm tiếp tục khẳng định rằng Quốc hội Việt Nam sẵn sàng.
Đẩy mạnh quan hệ toàn diện với Nhật Bản.
Trong đó có mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa Quốc hội Việt Nam.
Với lại cả hai viện của Quốc hội Nhật Bản.
Nói tóm lại thì chuyến thăm đã thể hiện cái sự tin cậy.
Một lần nữa khẳng định cái sự tin cậy chính trị cao.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, hai quốc hội.
Và khẳng định cái sự chủ động trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Theo cái hướng cụ thể hóa cái nội hàm của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Góp phần vào cụ thể hóa cái tuyên bố về tầm nhìn quan hệ Việt Nam Nhật Bản ký năm.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân đến đây.
Là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.